Kính thưa quý vị, để phục vụ công tác phòng chống dịch sau khi phát hiện 37 ca nhiễm Covid-19 tại phường 4 quận 3.
Ngày 2 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã ra thông báo điều chỉnh tổ chức giao thông trên đường Vườn Chuối.
Và đường Nguyễn Thượng Hiền, đoạn từ đường Điện Biên Phủ cho đến đường Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Theo đó, từ ngày 2 tháng 7, cấm các loại phương tiện lưu thông trên đường Nguyễn Thượng Hiền, đoạn từ Điện Biên Phủ.
Đến đường Nguyễn Đình Chiểu và đường Vườn Chuối đoạn từ Nguyễn Đình Chiểu đến đường Điện Biên Phủ, phường 4.
Hướng từ đường Điện Biên Phủ đi đến đường Nguyễn Đình Chiểu, Điện Biên Phủ, Cách mạng tháng 8, Nguyễn Đình Chiểu, Vườn Chuối.
Hướng từ đường Nguyễn Đình Chiểu đi đến đường Điện Biên Phủ đối với xe hai bánh, Nguyễn Đình Chiểu, Cao Thắng, Điện Biên Phủ, Vườn Chuối.
Dành cho các loại phương tiện Nguyễn Đình Chiểu, Nguyễn Thiện Thuật, Điện Biên Phủ, Vườn Chuối.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải cũng lưu ý người điều khiển phương tiện giao thông khi tham gia lưu thông tại khu vực nêu trên.
Cần phải chấp hành theo hệ thống tín hiệu giao thông trên đường và theo hướng dẫn của các lực lượng chức năng tại hiện trường.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận 3 đã làm văn bản kiến nghị Sở Giao thông Vận tải thống nhất.
Việc phong tỏa hai tuyến đường trên nhằm phòng chống lây lan dịch bệnh do hai đường trên bao bọc khu phố 3 đã có 37 ca Covid-19.
Sau khi phát hiện 37 ca Covid-19 tại khu phố này, địa phương đã nhanh chóng khoanh vùng khu vực.
Phối hợp y tế quận 3 thực hiện phun khử khuẩn, điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm cách ly F1.